Thưa quý vị, vòng chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân khu vực phía Nam năm 2022.
Đang diễn ra tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bên cạnh nội dung thi đấu, các màn trình diễn đẹp mắt, hoành tráng.
Đến từ 600 cán bộ chiến sĩ lực lượng biểu diễn thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an đã để lại ấn tượng tạo bất ngờ cho người dân Huế và du khách đến Huế.
Đây là lần đầu tiên đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh thuộc lực lượng biểu diễn.
Của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động xuất hiện trên các tuyến đường của Huế.
Đông đảo người dân và du khách đã tập trung đến chiêm ngưỡng.
Nhiều người tỏ ra rất thích thú, hào hứng và bất ngờ khi được tận mắt thấy lực lượng cảnh sát cơ động kỵ binh.
Từ cái đội ngũ kỵ binh xe mô tô thì đây là những cái dấu ấn mà thấy rất là ấn tượng, tôi rất là hài lòng, Với sự bùng nổ của khoa học công nghệ, nhiều mô hình kinh doanh mới cùng những cơ hội và thách thức mới hậu Covid-19, Công an tỉnh Bình Dương xác định sẽ cùng với chính quyền nhân dân tỉnh nhà tiếp tục giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo vững chắc an toàn xã hội, đưa đề án thành phố thông minh sang một năm mới phát triển. rất là vui mừng với cái sự phát triển của trong cái ngành công an.
Ai cũng háo hức.
Mà cũng tò mò một chút để xem lại những hình ảnh nó như thế nào.
Sau quá trình tìm hiểu được thì chúng tôi biết đây là một cái là chương trình quảng diễn về hình ảnh của người công an.
Là trong những cái mà lễ nghi thủ tục của nhà nước đón các nguyên thủ quốc gia.
Thì chúng tôi rất là vui và háo hức.
Ngoài đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh, phần trình diễn xe mô tô, phô diễn các tư thế chiến đấu của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Cũng khiến người xem trầm trồ.
Không kém phần độc đáo, đó là màn đồng diễn phân.
Thế Mai Hoa Quyền, khí công công phá như đi trên thủy tinh, dùng thanh giáo ấn vào cổ để đẩy xe ô tô.
Thả dao cắm vào bụng, dùng mắt đẩy công thanh sắt và biểu diễn các kỹ thuật vận động.
Vượt chướng ngại vật, bắn súng ứng dụng đánh chỉ mục tiêu.
Để có được màn trình diễn này là cả quá trình luyện tập bền bỉ.
Màn trình diễn của tôi thì đập trên chai thủy tinh tưởng chừng như không thể nào làm được.
Nhưng mà vì ý chí, vì công việc và vì trách nhiệm.
Để cống hiến cho đơn vị cũng như toàn thể tập thể thì tôi phải cố gắng hết mình.
Vượt qua cả giới hạn, chuyên nghiệp trong từng thao tác, các màn trình diễn khiến người xem không khỏi cảm phục.
Trước sự khổ luyện phi thường, tinh thần quả cảm và bản lĩnh của chiến sĩ công an.
Rất là nguy hiểm và các chú cũng đã phải rèn luyện cũng như là nỗ lực rất là nhiều.
Thì nhân dân cũng rất là cảm ơn và ghi nhận cái sự nỗ lực cũng như là luyện tập không ngừng của các.
Qua cái việc duyệt binh và đội hình của lực lượng công an thì tôi thấy là thể hiện được tính chất, phong cách, phẩm chất.
Và cái khả năng về chuyên môn của lực lượng công an nhân dân là đội ngũ rất xứng đáng, là lá chắn, là thanh bảo kiếm.
Bảo vệ Đảng, chính quyền và cuộc sống bình yên nhân dân.
Sự quyết tâm nỗ lực của từng cán bộ chiến sĩ đã góp phần vào thành công chung của hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, xứng đáng với kỳ vọng của nhân dân.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào ngày hôm qua, Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hà Nội cho biết, đơn vị đã ra lệnh bắt tạm giam để điều tra về tội làm tàng trữ.
Phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đối với đối tượng Nguyễn Lân Thắng.
theo hồ sơ nguyễn lân thắng sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Trú tại ngõ Thịnh Quang, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, Hà Nội.
Đối tượng bị cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội khởi tố tạm giam về tội làm tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, quy định tại Điều 117 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn.
Các quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội phê chuẩn, hiện vụ án đang được điều tra làm rõ.
công an tp hải phòng
Công an thành phố Hải Phòng phối hợp cùng các lực lượng chức năng vừa phát hiện một vụ mua bán thiết bị công nghệ cao nhằm mục đích gian lận thi cử.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện một đối tượng đang mua bán thiết bị công nghệ phục vụ gian lận thi cử, thu giữ 15 bộ thiết bị.
Mỗi bộ gồm một điện thoại kết nối với một đoạn dây đồng có gắn một micro nhỏ và bốn tai nghe siêu nhỏ dạng hạt kích thước khoảng 2 mm.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an đã triệu tập đấu tranh với đối tượng Lê Xuân Tùng.
Trú tại huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ, là người cung cấp số thiết bị trên và thu giữ thêm tại nhà của Tùng 14 bộ thiết bị.
Camera ngụy trang cùng hàng trăm linh kiện điện tử để lắp ráp các thiết bị phục vụ gian lận thi cử.
Từ ngày bốn đến mùng 6 tháng 7, các trường mầm non trên địa bàn thành phố Hà Nội bắt đầu tuyển sinh trực tuyến cho trẻ 5 tuổi.
Phụ huynh đăng ký tuyển sinh cho con tại địa chỉ http://tsđầucấp.hanoi.gov.vn.
Để kịp thời hỗ trợ cha mẹ học sinh trong quá trình đăng ký tuyển sinh trực tuyến.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã công bố số máy điện thoại hỗ trợ tuyển sinh của 30 phòng giáo dục và đào tạo quận, huyện, thị xã.
Trong trường hợp gặp vướng mắc, cha mẹ học sinh có thể liên hệ tới số máy điện thoại của phòng giáo dục và đào tạo quận, huyện, thị xã nơi mình cư trú để được hỗ trợ.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển đường cao tốc Việt Nam cần khẩn trương hoàn thành việc lắp đặt, vận hành thiết bị thu phí không dừng tại các tuyến cao tốc trước ngày 31 tháng 7, đồng thời triển khai thu phí không dừng trên các tuyến cao tốc.
Trường hợp chậm tiến độ sẽ xem xét áp dụng hình thức tạm dừng thu phí. Đây là yêu cầu của Bộ Giao thông Vận tải đưa ra mới đây.
Thông tin từ Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Lào Cai cho biết, bắt đầu từ mùng 4 tháng 7.
phía trung quốc tạm dừng xuất nhập khẩu toàn bộ thu phí không dừng
Hàng hóa qua cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành, thành phố Lào Cai.
Nguyên nhân được giải thích là do phía Trung Quốc phát hiện virus SARS-CoV-2 trong hàng hóa từ Việt Nam xuất sang.
Trước mắt nước bạn chưa thông báo thời gian mở cửa trở lại.
Ban quản lý khu kinh tế tỉnh Lào Cai khuyến cáo các doanh nghiệp tạm dừng đưa nông sản lên cửa khẩu khi chưa biết cụ thể thời gian thông quan trở lại.
Thưa quý vị, việc điều chỉnh quy hoạch hàng loạt dự án dọc hai bên tuyến đường Lê Văn Lương, Tố Hữu, Lê Quang Đạo.
Đã bắp nát các tuyến đường, tuyến phố, phá vỡ quy hoạch tổng thể thủ đô.
Liên quan đến vấn đề này, báo Lao động có bài viết Tham nhũng chính sách quy hoạch băm nát Hà Nội.
Kết luận của thanh tra Bộ Xây dựng chỉ ra có dự án điều chỉnh tới 5 lần nhưng không được công bố công khai.
Dẫn đến các cơ quan chức năng có thẩm quyền không biết để quản lý giám.
Sát thực hiện theo các quy định của pháp luật.
Theo các chuyên gia, chính việc bỏ qua các quy định pháp luật, sẵn sàng thay đổi quy hoạch mà không tính đến các yếu tố khác.
Như mật độ xây dựng, dân cư, chất lượng sống của người dân đã khiến cho Hà Nội những năm qua thường xuyên xảy ra tắc đường, ô nhiễm môi trường.
Không những vậy, còn có dấu hiệu lợi ích nhóm, có biểu hiện của việc tham nhũng, trục lợi chính sách quy hoạch.
Thời gian qua, nhiều tuyến phố ở Hà Nội phải đối mặt với tình trạng ngập úng cục bộ.
Mỗi khi có mưa lớn và thực tế này đòi hỏi thành phố cần phải sớm giả soát, điều chỉnh quy hoạch thoát nước.
Nhằm hạn chế và chấm dứt tình trạng cứ mưa lớn là ngập lụt.
Hiện Hà Nội đã có quy hoạch thoát nước tầm nhìn đến năm 2050, nhiều quận huyện cũng đã có kế hoạch thoát nước chi tiết.
Nhưng việc triển khai lại thiếu tính đồng bộ.
Trong khi đó, các dự án bất động sản, nhà ở thương mại liên tục được xây dựng mà không có sự kết nối đồng bộ.
Theo quy hoạch thoát nước của địa phương.
Do đó, theo các chuyên gia, trong khi chờ điều chỉnh lại quy hoạch thoát nước.
Trước mắt Hà Nội cần phải chia lưu vực vùng thoát nước, trong đó các dòng sông là đầu mối để thoát nước ra khỏi Hà Nội.
Cùng với đó, cần phủ kín hệ thống cống ngầm cho toàn bộ các khu vực, tăng diện tích mặt nước.
Là các hồ điều hòa từ 2% diện tích tự nhiên hiện nay lên khoảng 3 năm để đảm bảo tiêu thoát nước mặt.
Một đường dây tổ chức tội phạm buôn bán ma túy xuyên quốc gia do đối tượng.
Nguyễn Thành Trung sinh năm 1983, quê ở tỉnh An Giang cầm đầu.
Vừa bị công an tp hcm triệt phá và thu giữ tăng vật là hơn 30 kg ma túy đá.
Sau một thời gian dài theo dõi, nắm rõ hoạt động của đường dây.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp hcm đã phối hợp với Công an tỉnh An Giang.
Công an quận Bình Tân tổ chức dừng xe ô tô của Trung khi đi trên đường số 7, quận Bình Tân để kiểm tra hành chính.
Qua đó phát hiện trên xe có hai bao tải đựng 30 túi ma túy tổng hợp, trọng lượng khoảng 30 kg.
Mở rộng điều tra, trinh sát tiến hành bắt giữ và khám xét khẩn cấp nơi ở của đồng bọn của Trung là Hà Hữu Lộc và Trần Văn Reo.
Cùng quê ở An Giang tại quận Bình Tân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành làm việc với Phan Quốc Đông và Lê Minh Tuấn.
Cùng chú tại huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam về hành vi chém trọng thương một thanh niên cùng làm trên bàn nhậu.
Trước đó trong khi ăn nhậu, giữa Đông cùng Tuấn xảy ra mâu thuẫn với anh Lê Thanh Tuấn Em, trú tại địa phương.
Trong lúc ẩu đả, Đông đã dùng dao chém vào cánh tay anh Lê Thanh Tuấn Em. Hậu quả anh em bị thương nặng và được đưa đi cấp cứu.
Ngay khi vụ việc xảy ra, Đông và Tuấn đã đến cơ quan công an trình diện để mong nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Hiện công an quận Cẩm Lệ đang tiếp tục điều tra và làm rõ vụ việc.
Liên quan đến vụ 4 người bị lũ cuốn trôi xảy ra vào chiều qua ngày 5 tháng 7.
Tại khu 1 thị trấn Bắc Miều, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Sáng nay, Chủ tịch UBND huyện Bảo Lâm cho biết lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể một nạn nhân.
Trước đó, huyện Bảo Lâm đã xảy ra mưa rất to cục bộ tại địa bàn xã Mông Ân và thị trấn Park Miều.
Mưa to đã khiến cho khu vực dòng suối Bắc Miều đã xảy ra lũ quét, làm 4 người đang xúc cát bên bờ suối bị nước cuốn trôi.
Ngoài ra tại xóm Nà Làng, xã Mông Ân có một ngôi nhà bị lũ quét cuốn đổ sập hoàn toàn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn huyện Bảo Lâm đã huy động các lực lượng công an, bộ đội, dân quân, lực lượng các ban ngành cùng nhân dân.
Khẩn trương tích cực tìm kiếm nạn nhân, đồng thời có giải pháp hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Vào ngày 5 tháng 7, Công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành trao trả đối tượng trốn truy nã Lương Lỗi, quốc tịch Trung Quốc cho cơ quan chức năng Trung Quốc tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Trước đó, Công an Trung Quốc đã có công văn trao đổi về thông tin đối tượng Lương Lỗi trú tại tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Năm 2019, Lỗi có hành vi tổ chức đánh bạc, sau khi bị công an Trung Quốc ra lệnh bắt, đối tượng đã lẩn trốn sang Myanmar.
Đến tháng 10 năm 2020, Lỗi vượt biên sang Việt Nam, di chuyển nhiều nơi và hiện đang lẩn trốn trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Ngay sau đó, phòng cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành xác minh và nhanh chóng tìm ra nơi lẩn trốn của đối tượng.
Sau quá trình vận động đến ngày 5 tháng 7 năm 2022.
Đối tượng Lương Lỗi đã đến công an tỉnh Lào Cai đầu thú.
Và phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định.
truy nã tội phạm
Đối với đối tượng Trang A Chay, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại bản Thao Trải.
Xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái về các tội danh mua bán trẻ em.
Mua bán người và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách đuôi lông mày trái 2 cm.
Còn về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Tòn Lai, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại xã Phong Dụ Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, cao 1m68.
Và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Châu Thanh Nguyên, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo thẳng 4 cm, cách 0,5 cm dưới trước đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng.
của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng.
Công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.